Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi nới lỏng giãn cách, bên cạnh nhiều chợ truyền thống chưa mở cửa hoặc là mở cửa thận trọng do chưa chuẩn bị tốt điều kiện phòng chống dịch Covid-19.
Thì các chợ cóc, điểm bán hàng tự phát đã mọc lên ở rất nhiều nơi, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Trong khi nhiều chợ truyền thống còn chưa mở cửa hoặc mở cửa thận trọng do chưa chuẩn bị tốt điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Thì các chợ cóc, điểm bán hàng tự phát đã mọc lên ở nhiều nơi. Hiện số lượng chợ truyền thống hoạt động trở lại vẫn còn khá chậm.
Các chợ cũng mới chỉ hoạt động 50 công suất và khách mua tại chợ còn hạn chế, tiểu thương cũng rẻ rạt nhập hàng.
Do đó dẫn đến tình trạng các chợ tự phát bên ngoài nhộn nhịp người mua bán.
Các điểm kinh doanh tự phát chủ yếu do người dân tự mở, không mất thuế, phí.
Người dân khi mua hàng cũng không cần phải kiểm tra đã tiêm vaccine, không mất thời gian gửi xe, giao dịch nhanh.
Do đó xung quanh các chợ truyền thống có nhiều chợ tự phát đã mọc lên và hoạt động vô cùng sôi nổi bất chấp lệnh cấm.
Xung quanh chợ Bà Chiểu, quận Bình Thạnh, khu vực đường Vũ Tùng, Bùi Hữu Nghĩa, Diên Hồng hiện cũng phát sinh chợ tự phát.
Trước đó, ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm cho biết.
Đến nay, tp hcm chủ trương không cho chợ tự phát hoạt động trở lại, chỉ cho phép chợ truyền thống, đầu mối.
Đáp ứng đủ yêu cầu về phòng chống dịch theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh thương mại theo công văn 3328 qd bcd của thành phố.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở lại về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của vị khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức covid mười chín tiếp theo